Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Và các đại biểu Quốc hội thuộc đơn vị bầu cử số 1 tỉnh Đồng Nai đã tiếp xúc cử tri tại hai huyện.
Huyện Nhân Trạch và Long Thành để báo cáo kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Sau khi nghe báo cáo về nội dung kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14, các cử tri bày tỏ sự tin tưởng.
Kỳ vọng vào Quốc hội khóa mới sẽ thực hiện quyền giám sát tối cao, xây dựng luật và đưa ra những.
Quyết sách quan trọng cho đất nước trong thời gian tới. Cử tri bày tỏ hoan nghênh kỳ họp thứ nhất.
Đã hoàn thành nhiều nội dung công việc, trong đó quan trọng nhất là công tác nhân sự. Các ý kiến của.
Các cử tri đã tập trung nêu lên những vấn đề bức xúc hiện nay như về môi trường, an toàn thực phẩm.
Quy hoạch treo kéo dài đã ảnh hưởng đến đời sống của người dân. Cử tri đề nghị Quốc hội, Nhà nước.
Phải có những chính sách để xử lý nghiêm các doanh nghiệp gây ô nhiễm môi trường, đưa ra những quyết sách.
Để phát triển kinh tế bền vững. Thay mặt đơn vị bầu cử số 1, đồng chí Võ Văn Thưởng ghi nhận.
Giải trình các ý kiến của cử tri, đồng thời cho rằng việc tiếp công dân, tổ chức đối thoại với người dân.
Để nắm bắt được tâm tư nguyện vọng của nhân dân đã được quy định rõ ràng. Từ những bức xúc của nhân dân.
Các cấp, các ngành có những phương án giải quyết thấu tình đạt lý.